Thưa quý vị, chỉ trong một thời gian ngắn, đối tượng Hoàng Trung Quý.
Trú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã gây ra 7 vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Hành vi phạm tội của Quý đã bị cơ quan công an quyết định khởi tố và bắt giữ.
Trước đó vào ngày 23 tháng 7, tại tỉnh lộ 9 thuộc địa phận xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà.
Chị Hoàng Thị Trang đang dừng xe máy bên lề đường để gọi điện thoại.
Thì bị một đối tượng điều khiển mô tô áp sát cướp giật chiếc điện thoại nhãn hiệu iPhone 6.
Chị Trang đã nhanh chóng xô ngã đối tượng và chi hô quần chúng nhân dân hỗ trợ bắt giữ.
Ngay lúc đó, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự công an huyện Lộc Hà đã có mặt kịp thời.
Cùng với quần chúng nhân dân phối hợp bắt giữ đối tượng và thu giữ một xe mô tô.
Ba điện thoại di động cùng một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Quý khai nhận chỉ trong một thời gian ngắn đã gây ra.
Vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn với tổng số tiền hơn 40 triệu đồng.